Là xã miền núi khó khăn, địa hình bị chia cắt bởi đồi núi nên sản xuất nông nghiệp hiệu quả thấp.
Song nhờ biết khai thác tiềm năng, người dân xã Lực Hành, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Đưa cây na dài vào sản xuất theo hướng hàng hóa.
Từ cây na mà nhiều hộ dân nơi đây xóa được đói, giảm được nghèo, từng bước vươn lên làm giàu.
Gia đình ông Nguyễn Tri Trung, thôn Minh Khai, xã Lực Hành hiện có hơn 400 cây na.
Mỗi năm gia đình ông thu hoạch trên 4 tấn quả với giá bán trung bình 20 đồng một kg.
Trừ hết chi phí, gia đình ông Trung thu lãi trên 60 triệu đồng một năm.